Tiếp tục liên hệ với trạm y tế phường trình bày vấn đề chưa được phản hồi về thủ tục chứng nhận F. Nhân viên y tế nói rằng chị phải khai báo lại rồi chờ tiếp.
Quá chán nản, chị Bích đã từ bỏ mong muốn nhận bảo hiểm xã hội.
Trước những khó khăn của người dân về việc làm thủ tục xác nhận F để hưởng bảo hiểm xã hội.
Mới đây, lãnh đạo Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết.
Thành phố chuẩn bị đưa vào vận hành phần mềm quản lý F tại nhà, cấp giấy chứng nhận F khỏi bệnh áp dụng chữ ký số.
Hiện, hệ thống có thể đảm bảo ổn định với khả năng đáp ứng hơn 10.000 người truy cập vào cùng một thời điểm.
Mong rằng hệ thống sẽ không bỏ sót những trường hợp đã khai báo như cách mà hệ thống quản lý F của phường Hoàng Văn Thụ.
Đã làm với trường hợp của chị Bích ở trên.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, thì việc hỗ trợ người dân khai báo và cấp giấy chứng nhận online.
Sẽ giảm thiểu được nguy cơ lây nhiễm so với việc yêu cầu F đến trạm y tế.
Mặc dù vẫn còn một số bất cập không mong muốn trong việc sử dụng công cụ hỗ trợ.
Nhưng đó vẫn là giải pháp tối ưu nhất ở thời điểm hiện tại để hạn chế sự tập trung đông đúc.
Và quá tải trong công tác hỗ trợ người dân tại các cơ sở y tế.
Trước tình hình thiếu giảm lao động do số lượng F0 tăng cao, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến quá trình sản xuất kinh doanh.
Nhiều doanh nghiệp đã đề ra nhiều phương án để đảm bảo sản xuất, trong đó có việc bố trí cho công nhân làm thêm giờ.
Theo nghị quyết được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua, số giờ làm thêm của người lao động trong tháng 1.
Được nâng lên trên 40 giờ nhưng không quá 60 giờ. Điều này được cho rằng là lợi cả đôi bên.
Nhưng việc tăng giờ làm thêm cần tránh lạm dụng.
Theo nghị quyết trên, trường hợp người sử dụng lao động có nhu cầu và được sự đồng ý của người lao động.
Thì được sử dụng người lao động làm thêm trên 200 giờ nhưng không quá 300 giờ trong một năm.
Từ dịch Covid-19 đến nay, giá cả liên tục tăng, sau đợt tăng giá xăng dầu thì chi phí.
Sinh hoạt cũng ngày một đắt đỏ hơn. Phần đông người lao động đồng tình với việc tăng giờ làm thêm.
Vì có làm thêm mới trụ nổi.
Ông Lưu Kim Hồng, Chủ tịch Công đoàn Công ty trách nhiệm hữu hạn Nidec Việt Nam.
Khu công nghệ cao tp hcm cho biết, hiện nay việc tuyển dụng tương đối khó khăn.
Nên việc tăng giờ làm thêm ở thời điểm này là cần thiết.
Ông Nguyễn Văn Bé, Chủ tịch Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp Tp Hcm HBA cho biết.
Hiện nay đơn hàng của các doanh nghiệp đang tăng lên.
Trong khi đó, tình hình tuyển dụng lao động khó khăn, lao động là F0, F1 lại nhiều.
Nên việc tăng giờ làm là mong muốn của đa số doanh nghiệp.
Theo ông, việc tăng giờ làm thêm chỉ là biện pháp trước mắt, còn về lâu dài.
Doanh nghiệp cần tuyển đủ lao động và đầu tư trang thiết bị máy móc.
Cải thiện hệ thống quản lý để tăng năng suất lao động.
Tóm lại, việc tăng giờ làm cho công nhân là một việc làm cần thiết.
Trong thời điểm số lượng lao động hao hụt nặng nề, thậm chí là tụt 50% so với tổng số ban đầu.
Đây cũng là phương án nhận được sự đồng thuận của rất nhiều doanh nghiệp và người lao động.
Bởi đôi bên cùng có lợi khi người lao động có thêm thu nhập trang trải cuộc sống.
Doanh nghiệp cũng đảm bảo được việc sản xuất không bị trì trệ.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp tạm thời cho các doanh nghiệp vì sức người có hạn.
Việc tăng ca quá nhiều, lâu dài sẽ dẫn đến việc ảnh hưởng tới sức khỏe người lao động.
Vậy nên, phương án này chỉ nên dừng lại ở mức cần chứ không được lạm dụng.
Theo đó, để ổn định và có bước đi dài hơn, các doanh nghiệp cần phải đầu tư hệ thống máy móc.
Cơ sở vật chất tiên tiến, giảm sức người, tăng năng suất lao động.
Thưa quý vị, hiện nay khi tình trạng nhà nhà mắc Covid, người người mắc Covid.
Thì tâm lý lo sợ hậu Covid-19 không chỉ là của riêng một cá nhân mà là của hầu hết mọi người.
Vì vậy, nhiều người tìm tới các loại thực phẩm chức năng được quảng cáo là có tác dụng bổ phổi.
Trong đó chủ yếu là hàng xách tay.
Vậy các sản phẩm này liệu có hay như là quảng cáo?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu thực hư về câu chuyện này.
Lo sợ Covid-19 làm tổn thương phổi cũng như các triệu chứng khó thở, hụt hơi, ho kéo dài.
Nhiều người tìm mua các loại thuốc, vitamin được quảng cáo có tác dụng bổ phổi được rao bán tràn lan qua mạng xã hội.
Không khó để tìm mua các thực phẩm chức năng này khi chỉ cần gõ từ khóa thuốc bổ phổi.
Trên thanh tìm kiếm của Google hay các ứng dụng mạng xã hội, chợ thương mại điện tử.
Người dân có thể tìm thấy rất nhiều sản phẩm từ các nước như Nhật Bản, Mỹ, Hàn Quốc.
Hầu hết được quảng cáo dành cho người muốn phục hồi, giải độc phổi sau khi khỏi Covid-19.
Điều đáng nói là đội ngũ bác sĩ online này hầu hết chỉ bán theo kinh nghiệm, truyền tay.
Mà không hề có bất cứ chứng chỉ chuyên môn nào nhưng vẫn tự tin quảng cáo đây là thuốc xịn.
Được các nước tiên tiến về y học tin dùng vì có tác dụng giải độc phổi, chữa được bệnh hậu Covid-19.
Thậm chí người bán còn đưa ra bằng chứng nhiều người mua đã ổn định sức khỏe dù trước đó.
Bị hậu Covid-19 nặng nề để lấy thêm niềm tin của khách.
Thực tế, tiến sĩ Dương Văn Trung khẳng định không có thuốc nào là bổ phổi hậu Covid-19.
Người dân nên cẩn trọng tránh tiền mất tật mang.
Theo bác sĩ, thuốc bổ phổi là các loại có thành phần vitamin, chất khoáng, axit amin.
Các thuốc này có tác dụng bổ sung vi chất, làm trẻ hóa tế bào, tăng cường khả năng biến đổi.
Thức ăn thành dưỡng chất nuôi cơ thể.
Ông nhấn mạnh, thực phẩm chức năng giống như con dao hai lưỡi.
Người dân bổ sung dư thừa không đúng cách có thể gây hại cho cơ thể.
Nếu sau khi khỏi Covid-19, bệnh nhân vẫn bị ho nặng kéo dài, tức ngực, mất ngủ, khó thở, suy nhược.
Thì nên đến bệnh viện khám để biết rõ về tình trạng sức khỏe.
Tóm lại, sơ phổi hậu Covid-19 cũng tương tự như tình trạng viêm phổi do các virus khác gây nên.
Đó là di chứng tất yếu sau viêm phổi.
Thông thường, 80% bệnh nhân phục hồi từ 6 tháng đến một năm, thậm chí có tổn thương không phục hồi.
Mọi người không nên quá tin vào những loại thuốc được thần thánh hóa tác dụng với COVID-19.
Trên mạng xã hội.
Thay vào đó, cách phục hồi tốt nhất chính là liệu pháp tập thở, thở ngực, thở bụng.
Giúp cho các phế nang giãn ra, đưa lượng khí vào phổi nhiều nhất.
Đồng thời kết hợp có chế độ dinh dưỡng tốt và luyện tập thể thao hàng ngày.
Quản lý sức khỏe ngay từ giai đoạn đầu là cách để khắc phục xơ phổi trong một chặng đường dài.
Giữa tâm điểm những tâm cơ lừa đảo, hàng giả, hàng nhái kém chất lượng, lợi dụng niềm tin của người dân.
Thì đâu đó trên giải đất hình chữ S thân yêu vẫn có những trái tim lương thiện như là sư cô Nhuận Bình.
Ở Tịnh Viện Tâm Không, Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 100 ngày tình nguyện chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Tiếp đó, khi hết dịch, cô lại đến với bếp ăn không đồng cho người nghèo.
Không chỉ tụ tập, nghiên cứu ở tịnh viện Tâm Không, sư cô Nhuận Bình còn là phó thư ký.
Ban Văn hóa Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh và hiện đang làm nghiên cứu sinh về Phật giáo.
Hơn 100 ngày phụng sự.
Trong phòng cấp cứu bệnh nhân Covid-19 tại Bệnh viện Dã chiến số 12.
Chuỗi ngày ấy để lại trong tâm trí nhà sư những dấu ấn không thể phai mờ.
Nhớ lại những ngày tháng mãi không quên, nhà sư Nhuận Bình bộc bạch.
Hơn 3 tháng ở tại chiến trường Covid-19 được chia sẻ những khó khăn gian khổ cùng đội ngũ tuyến đầu.
Giúp đỡ hàng ngàn bệnh nhân Covid-19 vững tâm chiến thắng bệnh tật.
Được trở về là hạnh phúc lớn nhất của đời tôi.
Không chỉ giúp đỡ các bác sĩ cấp cứu mà sư cô còn giúp các F0 tìm thấy niềm tin.
Niềm vui, bớt đi những căng thẳng, hoảng loạn trong những ngày tháng điều trị ở bệnh viện.
Sư Bình cảm thấy hạnh phúc vì có thể góp một bàn tay để làm cho cuộc đời này đẹp lên mỗi ngày.
Từng trải qua những tháng năm không mấy thuận lợi suôn sẻ.
Nhà sư luôn đồng cảm, thấu hiểu và yêu thương những phận đời kém may mắn bên lề cuộc sống.
Sư Bình còn coi đó là trách nhiệm, là sứ mệnh của bản thân.
Sư cô cảm thấy an lòng khi giúp mang đến nhiều hơn nữa bữa cơm không đồng cho người dân nghèo.
Được thực hiện hạnh nguyện vì nhân sinh.
Những bữa ăn của bếp không đồng dù là các món đơn sơ nhưng nồng ấm tình người.
Không chỉ vận động tổ chức bếp ăn không đồng.
Nhà sư Nhuận Bình còn quyên góp nhiều món quà ý nghĩa cho trẻ em, người có hoàn cảnh đặc biệt.
Với nhà sư, những việc làm ấy cũng là cách để đời sống yên bình và an vui hơn.
Có đi qua những khó khăn mất mát mới thấu hiểu được sự yên bình vốn có của cuộc sống.
Không có khổ hạnh sẽ không hiểu thế nào là hạnh phúc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Bình là một trong những tấm lòng nhân ái nổi bật về tâm trí đức.
Làm bừng sáng lên tia hy vọng, sự lạc quan của con người giữa đại dịch.
Giúp mỗi người có một cái nhìn thấu hiểu, cảm thông với những vất vả của ngành y tế.
Trong tuyến đầu phòng dịch đầy cam go.